hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Số ca Omicron nhập viện tăng đột biến. Phát hiện người đầu tiên mắc cúm và COVID-19 cùng lúc. Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Xin được chúc quý vị có một kỳ nghỉ Tết Dương lịch an toàn, thật nhiều sức khỏe.
Và trong thời điểm dịch đang diễn biến hết sức phức tạp như hiện nay.
Quý vị đừng quên thường xuyên cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19.
Từ Bộ Y tế để đảm bảo cho sức khỏe của gia đình và bản thân nhé.
Mở đầu bản tin, chúng tôi xin gửi tới quý vị thông tin liên quan đến tình hình COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Những ngày gần đây, tình hình dịch tại Hà Nội diễn biến vô cùng phức tạp.
Ngày 2 tháng 1 vừa qua, thành phố ghi nhận tới 2.000 F.
Số bệnh nhân theo dõi điều trị tại nhà hiện tại đã tới hơn 20.000 ca.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Hà Nội, trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Hà Nội ghi nhận tổng cộng 53.240 ca mắc COVID-19, trong đó có 30.555 bệnh nhân đang điều trị.
Chỉ tính riêng giai đoạn thực hiện nghị quyết 128.
NQCP đến nay, 11 tháng 10 năm 2021 đến 18 giờ ngày 2 tháng 1 năm 2022, Hà Nội có 48.693 ca mắc.
Trung bình 579 ca một ngày, trong đó 17.046 ca ngoài cộng đồng, 35%, 26.708 ca tại khu cách ly tập trung.
Và cách ly tại nơi cư trú 54,84%, 4.895 ca tại khu phong tỏa.
Ca nhập cảnh.
Cộng dồn đến nay, Hà Nội đã ghi nhận 53.240 ca mắc, trong đó ghi nhận 18.486 ca tại cộng đồng trên địa bàn thành phố.
Ca tại các khu cách ly tập trung và cách ly tại nơi cư trú, 5.697 ca tại khu phong tỏa, khu ổ dịch cũ.
Ca nhập cảnh và 213 ca mắc tại các bệnh viện trước ngày 30 tháng 9 năm 2021.
Thành phố hiện đang còn 18 điểm phong tỏa.
Tổng số 1.269 điểm.
Về công tác điều trị, tổng số bệnh nhân đã điều trị 66.668, hiện đang điều trị 30.
Trong đó Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương 121 ca, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội 211 ca.
Các bệnh viện của thành phố đang điều trị 2.583 ca, cơ sở thu dung điều trị của thành phố 1.884 ca.
Cơ sở thu dung quận huyện 5 352 ca, theo dõi cách ly tại nhà 20.404 ca.
Đến nay, số bệnh nhân đã điều trị khỏi là 36.271, có 243 bệnh nhân chuyển tầng điều trị, 174 trường hợp tử vong.
Về công tác tiêm chủng vaccine COVID-19, tính đến ngày 2 tháng 1, thành phố đã tiêm 12.363.467 mũi.
Trong đó có 165.377 mũi bổ sung, 346.810 mũi nhắc lại.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu.
Bên cạnh việc tiếp tục củng cố năng lực điều trị bệnh nhân tầng 3, tầng cao nhất điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tại các bệnh viện, cơ sở thu dung, điều trị tuyến thành phố, các quận huyện thị xã tiếp tục củng cố, nâng cấp năng lực thu dung.
Quản lý, điều trị bệnh nhân tầng 1 tại các cơ sở thu dung, điều trị tuyến huyện và quản lý điều trị bệnh nhân thuộc tầng 1 tại nhà nơi lưu trú.
Hà Nội hiện có 10 quận huyện đang phòng dịch ở cấp độ 3, số ca nhiễm COVID-19 vẫn luôn cao nhất cả nước.
Trước tình hình khẩn cấp này, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương luôn sẵn sàng các biện pháp khóa chặt các ổ dịch, không để lây lan ra cộng đồng.
Bên cạnh đó, các địa phương cũng chăm lo cuộc sống vật chất tinh thần cho những người thuộc diện F0, người dân ở khu vực cách ly.
Phó Chủ tịch UBND phường Cống Vị, quận Ba Đình Nguyễn Hải Hà cho biết, UBND phường đã ra quyết định cách ly cho 69 trường hợp F0 cách ly.
Điều trị tại nhà, đồng thời cấp phát thuốc đến từng trường hợp F0, dán biển cách ly tại cửa nhà, phân công tổ hỗ trợ theo dõi F0 điều trị tại nhà.
Hàng ngày kiểm tra theo dõi sức khỏe F, kịp thời báo cáo y tế phường những trường hợp phát sinh.
Ủy ban nhân dân phường cũng thực hiện việc chuyển tầng đối với những trường hợp có triệu chứng nặng theo quy định.
Tương tự, trên địa bàn phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, Sở Chỉ huy phòng chống dịch phường vẫn duy trì cán bộ trực 24 trên 24 trên 7 để tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân.
Nhất là người đang thực hiện cách ly y tế tại nhà.
Cùng với đó, các tổ công tác ngày 3 lần tuyên truyền, tỏa xuống các địa bàn giám sát việc chấp hành quy định phòng chống dịch của các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được biết đến thời điểm này trên địa bàn phường có 63 trường hợp F, 100 F1 đang cách ly tại nhà.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trung Liệt, quận Đống Đa Nguyễn Thao Hùng cũng thông tin, cơ sở thu dung điều trị F0 tại ký túc xá trường Đại học Thủy Lợi đang quản lý điều trị và theo dõi 400 F0.
Khu thu dung này có thể nâng cấp để tiếp nhận được 800 f tùy theo tình hình dịch.
Bên cạnh việc kiểm soát khóa chặt nguồn lây, các địa phương cũng thành lập các tổ hỗ trợ chăm lo cuộc sống cho các trường hợp F0, F1 tại nhà.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân phường Cống Vị, quận Ba Đình chỉ đạo các tổ COVID-19 cộng đồng tích cực hỗ trợ chăm lo cho người F0 và gia đình yên tâm cách ly phòng chống dịch, không tiếp xúc để tránh lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Ba tổ hỗ trợ theo dõi F tại nhà phường Hạ Đình.
Quận Thanh Xuân với 13 thành viên ngày đêm thay nhau ứng trực, giám sát cũng như hỗ trợ thực phẩm, thuốc men cho người dân có nhu cầu.
Bên cạnh đó còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giúp người dân nâng cao ý thức chấp hành quy định phòng chống dịch, nhất là các trường hợp F0 sau khi xét nghiệm không được tự ý đến khám tại bệnh viện.
Tại Hải Phòng ngày 2 tháng 1 vừa qua, số ca mắc mới được công bố tăng vọt lên tới hơn 1.800 ca.
Trước thông tin về số ca nhiễm mới trong ngày trên địa bàn tăng chóng mặt.
Thành phố Hải Phòng khẳng định đã có sự nhầm lẫn về số liệu, con số nhiễm trong ngày thực tế chỉ ở mức hơn 500 ca.
Theo ngành y tế Hải Phòng, tính từ 18 h ngày 1 tháng 1 đến 18 h ngày 2 tháng 1, số ca nhiễm mới trên địa bàn là 548 ca.
Chứ không phải 1.804 ca như trong thông báo của Bộ Y tế đã phát đi chiều cùng ngày.
Ca mắc mới được ghi nhận tại 14 trên 15 quận huyện trong đó.
Hai trường hợp F1, 60 trường hợp sàng lọc tại công ty.
Thuộc các khu công nghiệp Tràng Duệ, An Dương của huyện An Dương, 269 trường hợp tự đi làm xét nghiệm.
Ba ca bệnh nghi ngờ, 3 trường hợp test nhanh dương tính được làm khẳng định lại bằng PCR.
Lý giải về sự nhầm lẫn khiến số ca mới trong ngày tăng vọt.
Một thành viên ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố cho biết.
Hiện nay có tình trạng các lab xét nghiệm báo cáo danh sách bệnh nhân dương tính về Bộ Y tế các khung giờ khác nhau và để dồn số liệu.
Do vậy, tình trạng số liệu trên bản tin quốc gia không khớp với số liệu.
Ca nhiễm thực của thành phố.
Đặc biệt, tình trạng để dồn như hôm nay khiến số ca nhiễm trong bản tin quốc gia báo lên 1.804 ca.
Cũng theo vị lãnh đạo này, đây không phải là lần đầu xảy ra nhầm lẫn.
Mà trước đó theo bản tin của Bộ, số ca nhiễm ở Hải Phòng ngày 1 tháng 1 là 116 ca, nhưng thực tế là gần 500 ca.
Theo thành phố Hải Phòng, trước tình hình trên, để thống nhất về số liệu báo cáo và kịp thời.
Thành phố chỉ đạo như sau: giao CDC Hải Phòng thực hiện khai báo lấy mã số bệnh nhân trên hệ thống.
Lấy mã số ca bệnh quốc gia.
Các labo xét nghiệm khẳng định Việt Tiệp, Đa khoa Quốc tế Vinmec, Đại học Y Dược, CDC gửi danh sách.
Các trường hợp dương tính bằng phương pháp PCR.
Các đơn vị y tế trên địa bàn gửi danh sách các trường hợp dương tính bằng test nhanh trong ngày.
Về CDC trước 12 giờ hàng ngày để CDC tổng hợp khai báo lấy mã số bệnh nhân.
Thành phố yêu cầu CDC, các lab và các đơn vị cá nhân liên quan thực hiện ngay sau khi có chỉ đạo này.
Liên quan tới biến thể Omicron.
Việt Nam những ngày gần đây đã ghi nhận ca mắc biến thể mới này.
Omicron là biến thể làm dịch COVID-19 lây lan nhanh hơn biến thể Delta.
Và hiện đang chiếm ưu thế ở nhiều nước trên thế giới.
Tại tp hcm, mặc dù chưa phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng.
Nhưng những ngày gần đây, thành phố đã bắt đầu ghi nhận một số ca nhiễm nghi biến chủng Omicron nhập cảnh.
Là nơi tiếp nhận nhiều bệnh nhân COVID-19 nhập cảnh vào tp hcm.
Để xác định có mắc biến chủng Omicron.
Các y bác sĩ Bệnh viện Giã chiến số 12 đã áp dụng nhiều giải pháp để chăm sóc tinh thần và sức khỏe cho bệnh nhân.
Bệnh viện giã chiến số 12 do Bệnh viện Gia Liễu Tp Hcm hiện đang theo dõi 9 trường hợp và chờ kết quả giải trình tự gen.
Trong số 9 trường hợp này có xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện cả 9 trường hợp nhập cảnh đều đến từ nhiều quốc gia như Tây Ban Nha, Đài Loan, Nga, Mỹ và Việt Nam.
Bác sĩ Lê Thảo Hiền, Bệnh viện Giã chiến số 12 cho biết.
Trong khi chờ kết quả giải trình tự gen, các bệnh nhân được điều trị với phác đồ như nhiễm COVID-19 thông thường.
Như sử dụng thuốc kháng virus, thuốc điều trị các triệu chứng.
Khi đã có kết quả giải trình tự gen nhiễm biến thể Omicron.
Bệnh nhân sẽ được chuyển đến một khối nhà riêng biệt để theo dõi và điều trị.
Nếu bệnh nhân chuyển nặng vượt quá chuyên môn điều trị.
Bệnh viện sẽ liên hệ với bệnh viện hồi sức COVID-19 để chuyển bệnh.
Cũng theo bác sĩ Lê Thảo Hiền, thời gian qua, các ca nhập cảnh dương tính được đưa vào bệnh viện giã chiến số 12.
Có kết quả giải trình tự gen cho thấy nhiễm biến chủng Delta. Đa số đều có triệu chứng nhẹ như sốt, mệt mỏi, sổ mũi, ho.
Biến chủng Omicron lây lan nhanh hơn biến chủng Delta, vì vậy bệnh viện càng cần phải nâng cao cảnh giác phòng dịch.
Được biết trong số này đều có sức khỏe ổn định và không có triệu chứng.
9 trường hợp nhập đoạn 1 Bệnh viện Giã chiến số 12 đã điều trị được hơn 13.000 bệnh nhân COVID-19.
Nên đã có nhiều kinh nghiệm chăm sóc F, thực hiện nhiệm vụ mới tiếp nhận các ca nhiễm COVID-19 nhập cảnh.
Bệnh viện đã cử 45 y bác sĩ túc trực tại nơi đây.
Nguồn nhân lực trong giai đoạn đầu có bộ phận lâm sàng cấp cứu, điều hành hậu cần.
Được biết, trong hệ thống giám sát ca bệnh có 5 ca nhập cảnh vào Việt Nam.
Từ ngày 20 đến 25 tháng 12 năm 2021 có kết quả giải trình tự gen nhiễm biến chủng Omicron.
Hiện đã âm tính lần hai sau 5 đến 7 ngày.
Có 305 hành khách đi chung các chuyến bay có trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Đều được cách ly theo quy định và đã có kết quả xét nghiệm âm tính.
Thời gian qua, theo Bộ Y tế, xuất hiện có tình trạng thiếu oxy trầm trọng tại tp hcm và các tỉnh Tây Nam Bộ.
Phục vụ cứu chữa bệnh nhân mắc covid mười chín.
Trước tình trạng trên, Thủ tướng đã chỉ đạo các bộ ngành địa phương đảm bảo nguồn cung oxy cho chữa trị bệnh nhân COVID-19.
Bộ Công Thương đã làm việc với các đơn vị sản xuất để đảm bảo nguồn oxy.
Đồng thời cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Công an tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho xe vận tải oxy.
Cho các cơ sở y tế trên địa bàn tp hcm và các tỉnh miền Tây Nam Bộ phục vụ điều trị người bị nhiễm covid mười chín.
Trên cơ sở đề nghị đó, Bộ Giao thông Vận tải vừa lập tức có văn bản yêu cầu các cơ quan đơn vị.
Tạo thuận lợi tối đa việc vận chuyển oxy cho các cơ sở y tế trên địa bàn tp hcm.
Và các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ chỉ đạo các cục quản lý đường bộ, thanh tra.
Giao thông vận tải trực thuộc phối hợp với Sở Giao thông Vận tải các địa phương.
Và lực lượng chức năng tạo thuận lợi tối đa, ưu tiên lưu thông cho các phương tiện chở oxy.
Trên các tuyến đường bộ, ưu tiên khi lưu thông qua trạm kiểm tra tải trọng.
Ưu tiên lưu thông trong tổ chức giao thông.
Cục đăng kiểm được giao phối hợp và cung cấp danh sách phương tiện chở oxy.
Cho Tổng cục Đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông, Sở Giao thông Vận tải các tỉnh thành.
Sóc Trăng, Trà Vinh, Cần Thơ, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Bến Tre, Long An, Hậu Giang, Cà Mau.
Kiên Giang, Tiền Giang, Bạc Liêu, An Giang và tp hcm để chủ động trong công tác tổ chức giao thông.
Ưu tiên tạo thuận lợi đúng đối tượng.
Cục Đăng kiểm chỉ đạo các đơn vị đăng kiểm xe cơ giới trên cả nước.
Đặc biệt là các đơn vị đăng kiểm khu vực phía Nam ưu tiên các phương tiện chở oxy khi vào kiểm định.
Bộ Giao thông Vận tải đề nghị các sở giao thông vận tải tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cho phép phương tiện chở oxy được đi vào các tuyến đường quan trọng, đi trong giờ cấm xe tải, giờ cao điểm.
Chuyển sang phần tin tức COVID-19 trên thế giới.
Với diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại Mỹ, chuyên gia hàng đầu Mỹ cảnh báo nguy cơ nhập viện gia tăng.
Do số lượng lớn các ca nhiễm Omicron dù dữ liệu ban đầu cho thấy.
Biến thể này ít nghiêm trọng hơn.
Ông Anthony Fauci, cố vấn y tế hàng đầu Mỹ cho biết, khó khăn duy nhất là nếu có quá nhiều ca nhiễm.
Ngay cả khi tỷ lệ nhập viện do biến thể Omicron thấp hơn so với Delta.
Vẫn có nguy cơ ca nhập viện tăng đột biến có thể gây căng thẳng cho hệ thống chăm sóc y tế.
Theo dữ liệu từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC.
Biến thể Omicron được ước tính chiếm 58,6% trong tổng số các biến thể COVID-19 đang lưu hành ở Mỹ.
Tính đến ngày 25 tháng 12.
Sự xuất hiện bất ngờ của biến thể Omicron mới đã gây ra số lượng ca nhiễm mới cao kỷ lục.
Ở các quốc gia trên thế giới và hạn chế các lễ hội năm mới trên toàn thế giới.
Ông Fauci cho hay chắc chắn sẽ còn nhiều ca hơn nữa.
Vì đây là loại virus có khả năng lây truyền nhanh hơn nhiều so với Delta.
Tuy nhiên, trên thực tế có vẻ như Omicron có thể ít nghiêm trọng hơn.
Ít nhất là từ dữ liệu mà chúng tôi thu được từ Nam Phi.
Từ Anh và thậm chí là một số từ dữ liệu sơ bộ ở ngay tại nước Mỹ.
Ông Fauci nói thêm rằng.
CDC sẽ sớm ra mắt một hướng dẫn nêu rõ liệu những người mắc covid mười chín.
Có nên dựa trên kết quả xét nghiệm âm tính để rời khỏi nơi cách ly hay không?
Sau một nhầm lẫn vào tuần trước về hướng dẫn cho phép mọi người rời đi.
Sau 5 ngày không có triệu chứng.
CDC đã giảm thời gian cách ly được khuyến nghị.
Cho những người bị COVID-19 không có triệu chứng từ 10 ngày xuống còn 5 ngày.
Tuy nhiên, CDC không yêu cầu xét nghiệm để xác nhận rằng.
Một người không còn lây nhiễm trước khi họ đi làm trở lại hoặc tái.
Khiến một số chuyên gia đặt ra nghi vấn.
Trong một cuộc phỏng vấn khác với ABC News ngày 2 tháng 1.
Ông Fauci bày tỏ.
Bạn nói đúng, đã có một số lo ngại về việc.
Tại sao chúng tôi không yêu cầu những người đã cách ly 5 ngày thực hiện xét nghiệm?
Điều đó hiện đang được xem xét.
CDC sẽ sớm đưa ra kết luận trong nay mai.
Các nhà chức trách Mỹ báo cáo ít nhất 346.869 ca nhiễm mới.
Vào ngày 1 tháng 1, theo một cuộc kiểm đếm của Reuters.
Số người chết do COVID-19 ở nước này đã tăng lên.
Tổng số 828.

Tại Israel vừa qua đã ghi nhận trường hợp đầu tiên mắc đồng thời COVID-19 và cúm mùa.
Bệnh viện Beilinson ở thành phố Petah Tikva của Israel.
Cho biết trường hợp mắc cùng lúc hai bệnh nói trên.
Là một người phụ nữ mang thai chưa tiêm phòng COVID-19.
Một số báo cáo cho rằng đây có thể là trường hợp bệnh kép đầu tiên trên thế giới.
Tuy nhiên, các báo cáo về bệnh nhân mắc đồng thời COVID-19 và cúm mùa.
đã xuất hiện ở mỹ vào đầu mùa xuân năm hai nghìn hai mươi

Bệnh nhân chỉ có các triệu chứng nhẹ và đã xuất viện với tình trạng sức khỏe tốt.
Ca bệnh COVID-19 ở Israel đang gia tăng trong thời gian gần đây.
Mối lo ngại càng tăng thêm khi hiện đang vào mùa cúm.
Và vào mùa đông năm ngoái thì các hạn chế phòng dịch COVID-19.
Đã dập tắt phần lớn các ca bệnh cúm.
Nhưng năm nay tình hình có thể khác đi.
Các quan chức y tế cho biết nhiều khả năng có nhiều người khác đã nhiễm cả hai bệnh.
Nhưng chưa được phát hiện.
Bộ Y tế đang nghiên cứu trường hợp của bệnh nhân nữ nói trên.
Để xem liệu mắc cả hai bệnh thì có tăng nguy cơ bệnh trở nặng hơn hay không.
Tuần trước, một người phụ nữ mang thai 31 tuổi đã tử vong tại Jerusalem.
Sau khi mắc bệnh cúm.
Con trai của bệnh nhân này đã chào đời khỏe mạnh.
Tại trung tâm y tế Hasa bằng phương pháp mổ.
Ngay sau ca mổ, sản phụ nói trên được đặt máy thở.
Do biến chứng hô hấp nhưng tình trạng ngày càng xấu đi và qua đời.
Biến thể Omicron tấn công Hà Lan khiến số ca mắc mới tại nước này tăng nhanh chóng.
Nhiều bệnh viện có tình trạng quá tải.
Nước này đã áp đặt lệnh phong tỏa vào dịp năm mới.
Để ngăn chặn biến thể Omicron lây lan.
Tuy nhiên, giữa phong tỏa vẫn có bữa tiệc hàng trăm người tổ chức.
Bất chấp dịch vào ngày đầu năm.
Cảnh sát Hà Lan ngày 1 tháng 1 vừa qua đã chặn các bữa tiệc năm mới.
Vi phạm quy định chống dịch COVID-19 này.
Hàng chục sĩ quan cảnh sát đã được điều động tới địa điểm tổ chức buổi tiệc.
Là một nhà máy bỏ hoang tại thị trấn Rijswijk, miền trung đất nước.
Một số người tham gia tiệc đã bị bắt nhưng không có bạo lực nổ ra.
Bữa tiệc bất hợp pháp thu hút cả những người từ các quốc gia khác.
Khi người dân địa phương cho biết họ nhìn thấy cả xe từ Pháp, Đức, Tây Ban Nha và Italy.
Đó là một bữa tiệc phi pháp và nó bị cấm.
Thị trưởng Rijswijk Josan Meyers nói.
Nó hoàn toàn không phù hợp với thời điểm khủng hoảng COVID-19.
Các biện pháp y tế áp dụng cho tất cả mọi người.
Trong bối cảnh số ca nhiễm gia tăng đột biến vì biến chủng Omicron.
Hà Lan đã áp đặt một loạt biện pháp hạn chế mới từ trước Giáng sinh.
Các quán bar và cửa hàng không thiết yếu phải đóng cửa cho đến 14 tháng 1.
Dù chính quyền đã ban lệnh cấm bắn pháo hoa mừng năm mới trên toàn quốc.
Nhiều người vẫn không tuân thủ.